Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương ngày hôm nay đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với lãnh đạo công ty Bình Dương Cityland để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Hùng, chức vụ Tổng Giám đốc và Hoàng Anh Vui, chức vụ Giám đốc pháp lý của Công ty Cổ phần Thương mại Dịch vụ Xây dựng Đầu tư Phát triển Địa ốc Bình Dương Cityland.
Theo cơ quan điều tra, Nguyễn Thanh Hùng và Hoàng Anh Vui có liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc bán đất nền tại các dự án khu dân cư Phúc Long City, khu dân cư Happy Home tại xã Phước Hòa, huyện Phú Giáo và khu nhà ở Phúc Long 1.
Phúc Long 2, khu dân cư Green City, khu dân cư Green City 2, khu dân cư Green City 3 tại xã Lai Hưng, Bào Bàng.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ. Cơ quan công an thông báo tổ chức cá nhân có thông tin liên quan đến hành vi vi phạm pháp luật của công ty hoặc có giao dịch với công ty Bình Dương Cityland vui lòng trình báo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Địa chỉ 666 Đại lộ Bình Dương, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.

Hoặc gặp điều tra viên Đặng Thanh Hương, số điện thoại 0918 418 208 để phối hợp hỗ trợ công tác điều tra xử lý.
Với quyết tâm kiềm chế, đẩy lùi tai nạn giao thông, Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đẩy mạnh các đợt cao điểm ra quân tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi tụ tập, lạng lách, đánh võng, tổ chức đua xe, càn quấy trên địa bàn.
Trong hai ngày 22 và 23 tháng 2.
Lực lượng công an thành phố Huế đã xử lý 27 trường hợp có hành vi chạy lạng lách, đánh võng, nẹt pô, đi xe một bánh đối với xe mô tô gây mất trật tự tại các tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Lực lượng công an đã tạm giữ 25 phương tiện xe mô tô, trong đó có 2 phương tiện đã thay đổi kết cấu xe và 11 xe thay đổi bộ phận giảm thanh không đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật, gây tiếng ồn, phạt tiền gần 50 triệu đồng.
Qua công tác tuần tra, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Một hội nhóm Facebook có tên là Cập nhật tình hình thời tiết, ùn tắc giao thông Quảng Ngãi, thế nhưng lại đăng tải nhiều nội dung chỉ dẫn những điểm chốt cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ đo nồng độ cồn, hòng thông tin cho người vi phạm tránh né.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đang tiến hành làm việc với đối tượng là quản trị viên của nhóm Facebook này.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đã bóc gỡ được nhóm cập nhật tình hình thời tiết, ùn tắc giao thông Quảng Ngãi.
Đối tượng tạo lập và quản trị nhóm này là Trần Anh Thái, 33 tuổi, chú tổ 5, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Tại cơ quan công an, Thái thừa nhận lập nhóm trên để chỉ điểm cho những người tham gia giao thông đã uống rượu bia, biết và tránh đi qua các điểm có các tổ công tác làm nhiệm vụ đo nồng độ cồn trên đường. Ủa đây của thử nồng độ cồn hả? Cái trang mà anh hay nói tùm lum trên đó là cái trang nào?

Tuy nhiên, đây là việc làm tiếp tay cho vi phạm, bởi việc chỉ điểm trên chẳng khác nào người dân đang lách luật khi sử dụng rượu bia lại tham gia giao thông mà không muốn bị kiểm tra. Cái nhóm này nó đã thông báo cho nhau, nên một số cái đối tượng đã sử dụng bia rượu mà điều khiển xe trên.